Mời quý vị và các bạn theo dõi những tin tức cập nhật trong bản tin 113 online ngày 26 tháng 2 của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, một vụ tai nạn xe khách vừa xảy ra vào khoảng 6 giờ sáng nay tại km 176 cao tốc Nội Bài Lào Cai thuộc địa phận huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái. Vụ tai nạn đã khiến nhiều hành khách trên xe bị thương.
Vào thời gian trên, xe khách dường nằm mang biển kiểm soát tỉnh Nam Định đang lưu thông trên cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Khi đến địa điểm trên thì bất ngờ xe bị loạng choạng, sau đó đâm vào gờ đất bên đường khiến ô tô lật nghiêng chắn ngang đường cao tốc.
Các nhân chứng cho biết sau khi bị lật nghiêng, ô tô khách trượt trên mặt đường khoảng 10 mét, nhiều hành khách trong xe la hét kêu cứu.
Hành lý đồ đạc của nhiều người văng xuống đường. Những người có mặt tại hiện trường đã phá cửa đưa người bị thương ra ngoài và nhanh chóng đưa đi cấp cứu.
Đại diện Trung tâm Vận hành Cao tốc Nội Bài Lào Cai cho biết, nguyên nhân ban đầu xác định là do tài xế mất lái.
Vụ tai nạn đã khiến 8 hành khách bị thương. Đơn vị đã huy động một xe cẩu lớn cùng nhiều nhân viên cứu hộ xuống hiện trường phối hợp với cảnh sát để khắc phục sự cố.
Thưa quý vị, những ngày vừa qua trên địa bàn thành phố Hà Nội liên tiếp xảy ra các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng.
Và hầu hết các vụ việc này thì đều có liên quan đến xe tải và xảy ra vào ban đêm. Sau đây sẽ là phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
23 h ngày 24 tháng 2, một vụ tai nạn giao thông đã xảy ra tại đường 32 hướng từ Nhổn về Hà Nội.
Hai thanh niên điều khiển xe máy chạy tốc độ cao dẫn tới mất lái đâm thẳng vào cột điện.
Rất may, chiếc xe tải đi phía sau đã kịp thời xử lý nên hậu quả nghiêm trọng đã không xảy ra.
Theo những người chứng kiến vụ việc, nguyên nhân cơ bản của vụ tai nạn có thể là do người điều khiển xe gắn máy đã sử dụng rượu bia.
Theo thông tin từ phía Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Hà Nội, những ngày sau Tết Nguyên đán Bính Thân đã có rất nhiều vụ tai nạn giao thông xảy ra vào ban đêm.
Cá biệt, trong đêm ngày 20 tháng 2 có tới 3 vụ tai nạn làm 2 người chết, một người nhập viện trong tình trạng nguy kịch. Một số những cái phương tiện tham gia giao thông, đặc biệt.
Đã gây những cái vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng, gây bức xúc, thì đội 7 cũng đã tập trung xử lý trước những cái thời điểm đó và sau thời điểm đó.
Nhưng mà một số cái phương tiện xe tải người ta cũng có thể là người ta tìm cách để luồn lách, trốn tránh lực lượng cảnh sát giao thông.
Từ 21 giờ đêm đến 6 giờ sáng là giờ mà các loại xe tải được lưu thông trong nhiều tuyến phố.
Rất nhiều xe đã chạy tốc độ cao.
Cũng như sử dụng còi hơi gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Và đây cũng là một trong những nguyên nhân gây ra hàng loạt vụ tai nạn giao thông trong những ngày vừa qua.
Những xe đây đi lại đa số toàn tải nặng, với cả cái thứ hai nữa là bụi.
Và có một số xe đi rất là ẩu.
Theo thống kê của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, số vụ tai nạn giao thông xảy ra vào ban đêm thường lớn gấp 2 đến 3 lần so với ban ngày.
Có rất nhiều mối nguy tiềm ẩn, người lái xe không để ý khi trời tối.
Thêm vào đó, tâm lý chủ quan vì đường vắng nên các chủ phương tiện thường lái xe nhanh hơn vào ban đêm.
Sự mệt mỏi, buồn ngủ hoặc căng thẳng lâu, đầu óc thiếu tỉnh táo cũng có thể là nguyên nhân dẫn đến mất tập trung khi cầm lái.
Trên các tuyến quốc lộ, tỷ lệ tai nạn giao thông vào ban đêm xảy ra khá cao.
Từ 21 giờ đêm tới 6 giờ sáng là giờ hoạt động của các loại xe tải có trọng tải lớn.
Hiện nay thì các lực lượng chức năng đã tăng cường các giải pháp quyết liệt để.
Hạn chế tình trạng vi phạm về khung giờ của các loại xe tải cũng như vi phạm về tải trọng.
Với mỗi người dân khi tham gia giao thông trong những khung giờ này.
Cũng cần đặc biệt chú ý chấp hành các quy định về an toàn giao thông để hạn chế tới mức tối đa nguy cơ có thể xảy ra tai nạn giao thông.
Ngày hôm nay, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã bắt tạm giam đối tượng Bùi Hữu Trung.
Sinh năm 1982, trú tại huyện Đơn Dương, tỉnh Lâm Đồng về tội làm nhục người khác.
Vào tháng 9 năm 2015, Trung đã dùng tài khoản Zalo.
Có tên là Mai Anh để làm quen với một số em học sinh trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Ngày 15 tháng 2 năm 2016, Trung sử dụng tài khoản này gửi hình khỏa thân tải từ trên mạng về.
Nói là trao đổi hình, sau đó khống chế và bắt một số em học sinh chụp hình khỏa thân gửi lại cho Trung.
Từ đây đối tượng lợi dụng phát tán hình cho những người khác.
Phát hiện sự việc, gia đình các nạn nhân đã trình báo cơ quan công an.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, ngày 25 tháng 2, Công an thành phố Đà Lạt bắt được Bùi Hữu Trung.
Khi đối tượng này đang di chuyển từ thị trấn Ran đến ngã ba Phi Nôm thuộc huyện Đức Trọng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Hà Giang vừa bắt khẩn cấp đối tượng Vàng Mí Cho.
Sinh năm 1992, trú tại huyện Mèo Vạc về hành vi tổ chức người khác trốn đi nước ngoài trái phép.
Vào ngày 15 tháng 2, Vàng Mí Cho điều khiển xe máy chở bà Vừ Thị Mỉ, 66 tuổi, mẹ đẻ của Cho.
Và Vàng Thị Dính, 15 tuổi, vượt biên trái phép sang khu vực trấn.
Tại đây, Mỹ đã bán dính với giá 18.000 nhân dân tệ cho một gia đình Trung Quốc.
Căn cứ vào hành vi phạm tội của các đối tượng, cơ quan công an đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Vừ Thị Mỉ về hành vi mua bán người, mua bán trẻ em.
Còn Vàng Mí Cho bị bắt với hành vi tổ chức người khác trốn đi nước ngoài trái phép.
Hiện cơ quan công an đang phối hợp với các lực lượng chức năng tiến hành trao đổi thông tin để giải cứu nạn nhân Vàng Thị Dính về nước.
Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An.
Ngày hôm qua đã đưa ra xét xử bị cáo Nguyễn Văn Cường, sinh năm 1997.
Trú tại xã Hưng Lĩnh, huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An về hành vi giết người.
Nạn nhân chính là Nguyễn Văn Sơn, chú họ của Cường.
Vào khoảng 19 h ngày bảy tháng 10 năm 2015, Sơn rủ Cường đi dự tiệc sinh nhật.
Nhưng Cường không đi vì không có xe.
Cho rằng Cường thiếu tôn trọng mình, Sơn đã dùng tay đấm liên tiếp vào đầu và đạp vào bụng.
Khiến Cường ngã xuống nền nhà.
Lúc này Cường dùng tuyếp sắt đánh mạnh vào đầu anh Sơn.
Khiến anh Sơn tử vong trên đường đi cấp cứu.
Tại tòa, bị cáo Cường đã thừa nhận toàn bộ hành vi của mình.
Đại diện gia đình bị hại xin giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo.
Nên tòa đã tuyên phạt Nguyễn Văn Cường 5 năm tù về tội giết người.
Bản tin xin được tiếp tục với một thông tin do nhóm phóng viên vừa chuyển về cách đây ít phút.
Công an quận 5 thành phố Hồ Chí Minh đang mở rộng điều tra băng nhóm chuyên làm giả giấy tờ xe gian.
Rồi giả danh cán bộ công an.
Để mang đi cầm cố tại các tiệm cầm đồ hoặc bán lại cho nhiều người nhằm kiếm tiền bất chính.
Trước đó, cuối năm 2015, Công an quận 5 tiếp nhận nhiều tố giác rằng Trương Hoàng Châu sinh.
Tuổi, ngụ quận 5 có hành vi tiêu thụ hàng chục xe gian.
Vào cuộc điều tra, công an xác định Châu đã cầm và bán nhiều xe có nguồn gốc phi pháp.
Cho nhiều người ở thành phố Hồ Chí Minh để lừa người mua xe gian.
Châu thường xuyên mặc cảnh phục của ngành công an với cấp hàm thượng tá.
Và nói đang công tác tại Cục Hậu cần Bộ Công an.
Sau khi thu thập đầy đủ chứng cứ, Công an quận 5 đã bắt giữ và khám xét nhà của Châu.
Tại đây nhiều giấy đăng ký xe giả, trang phục cảnh sát bị thu giữ.
Hiện Công an quận 5 đã tống đạt quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Trương Hoàng Châu.
Về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có và làm giả giấy tờ, tài liệu của cơ quan tổ chức.
Ngoài ra, Công an quận 5 còn ra quyết định truy nã đối với Trương Thanh Trọng.
Tuổi, ngụ quận 8, về hành vi làm giả giấy tờ, tài liệu của cơ quan tổ chức.
Vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Trên thực tế, trong thời gian gần đây, những vụ việc giả danh cán bộ cấp cao trong ngành công an hay quân đội.
Để gây án xuất hiện không ít, lợi dụng lòng tin của người dân, kẻ xấu.
Trong vỏ bọc là công an hoặc bộ đội sẽ dễ dàng thực hiện hành vi phạm tội để trục lợi cá nhân.
Quay trở lại với vụ việc kể trên, đối với người dân khi có nhu cầu giao dịch và mua bán xe cũ.
Hãy coi đây thực sự là một bài học cảnh giác.
Chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Vào khoảng 12 h 30 phút ngày 14 tháng 1 năm 2000.
Tại phố Xã Đàn, phường Nam Đồng, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội đã xảy ra một vụ trộm cắp tài sản.
Sau khi nhận được trình báo của người dân, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đã vào cuộc điều tra.
Và thu được một đoạn video ghi lại hình ảnh của hai đối tượng đi xe máy đã gây ra vụ trộm cắp nói trên.
Hình ảnh trong video clip cho thấy.
Hai đối tượng gây án là nam giới, khoảng từ 25 đến 30 tuổi, cao khoảng 1m65 đến 1m70.
Sử dụng xe máy Honda Wave RSX màu sơn đen trắng.
Đối tượng cầm lái đội mũ bảo hiểm màu đen, mặc quần bò, áo phao màu xanh.
Đối tượng ngồi sau đội mũ bảo hiểm màu đỏ, quần bò màu xanh, áo phao màu đen.
Để phục vụ quá trình điều tra, Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hà Nội đề nghị.
Cơ quan, tổ chức, cá nhân nào biết thông tin về hai đối tượng trên.
Thì liên hệ với phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội.
Địa chỉ số 7 phố Thiền Quang, phường Nguyễn Du, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Số điện thoại 043 939 6500 hoặc 0913 536 473. Đồng chí Mai Văn Thuần, đội trưởng đội 6.
Phòng Cảnh sát Hình sự, Công an thành phố Hà Nội sẽ đảm bảo tuyệt đối bí mật.
Và có phần thưởng xứng đáng đối với người cung cấp thông tin.
Thưa quý vị, sau hơn 6 tháng xác lập chuyên án đấu tranh.
Một đường dây vận chuyển mua bán trái phép các chất ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh.
Về huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên tiêu thụ đã bị lực lượng công an khám phá.
Từ nguồn tin do quần chúng nhân dân cho biết, khu vực xã Hòa An, huyện Phú Hòa.
Địa bàn giáp ranh với thành phố Tuy Hòa xuất hiện một số đối tượng nghi vấn sử dụng buôn bán ma túy trên địa bàn.
Công an huyện Phú Hòa đã chỉ đạo các đội nghiệp vụ xác lập chuyên án để đấu tranh với loại tội phạm nguy hiểm này.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã xác định Lê Anh Khoa, sinh năm 1990.
Và Nguyễn Siêu, sinh năm 1990, đều trú ở thôn Đông Bình, xã Hòa An, huyện Phú Hòa, sử dụng ma túy.
Và có quan hệ với một số con nghiện ở thành phố Tuy Hòa và huyện Đông Hòa. Để mai phục tính toán cái việc bắt tang thì các đối tượng này luôn luôn.
Nhau trong nhà thành cái mai phục lực lượng để mà tiếp cận bắt quả tang là rất là khó khăn. Sau nhiều tháng bám sát mọi di biến động của các đối tượng, Công an huyện Hòa Vang đã triển khai lực lượng.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ bắt quả tang đối tượng Nguyễn Siêu cùng tang vật gồm gần 8,5 gam heroin.
Hơn 1,1 gam ma túy đá và dụng cụ để sử dụng ma túy.
Ban chuyên án tập trung toàn bộ lực lượng, công cụ phương tiện, tính toán các phương án và lên kế hoạch.
Và bố trí mai phục các cái điểm, các cái chốt trên dọc tuyến quốc lộ 25.
Đến thời điểm là khoảng 1 giờ 20 phút ngày 18 tháng 1 năm 2000.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ thì ban chuyên án đã bắt gọn đối tượng là Nguyễn Siêu.
Tại cơ quan điều tra, Nguyễn Siêu đã cúi đầu nhận tội và khai báo toàn bộ hoạt động vận chuyển.
Mua bán ma túy giữa mình và Lê Anh Khoa.
Hiện Lê Anh Khoa đã lẩn trốn. Công an huyện Phú Hòa đang tiếp tục phối hợp với công an thành phố Tuy Hòa.
Và các đơn vị nghiệp vụ củng cố chứng cứ, xử lý các đối tượng trong chuyên án.
Và mở rộng điều tra.
Công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn vừa bắt quả tang 5 đối tượng đánh bạc.
Tại thôn Làng Gia, xã Đồng Tiến, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Các đối tượng bị bắt quả tang gồm Nguyễn Văn Hải, Văn Chí, Trần Viết.